Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình vừa yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Kạn.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng khẩn trương hoàn thành công tác kiểm tra, xác minh, thu thập thông tin.
Về vụ việc phá rừng trên địa bàn xã An Thắng, huyện Bắc Nạm, tỉnh Bắc Cạn vào đầu tháng 4 năm 2018.
Phó Thủ tướng cũng giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn kiểm tra giám sát công tác xử lý vụ việc.
Chủ động hướng dẫn ubnd tỉnh Bắc Cạn trong trường hợp có vướng mắc phát sinh.
Trong vụ phá rừng nêu trên, gần 11 hectare rừng tự nhiên tại xã An Thắng đã bị người dân phát dọn để trồng rừng mới.
Ngay khi phát hiện vụ việc, chính quyền huyện Bắc Nẵm đã chỉ đạo tất cả các thôn trên địa bàn xã An Thắng.
Chấm dứt việc khai phá rừng tự nhiên để trồng rừng.
Phụ trách trạm kiểm lâm số 8 với hình thức kỷ luật cảnh cáo, ông Lê Đình Tứ, trạm phó với mức hình thức kỷ luật cách chức.
Ông Trần Trung Phong, nhân viên trạm với mức hình thức kỷ luật khiển trách.
Ông Chu Mạnh Ngọc, nhân viên trạm với hình thức kỷ luật khiển trách.
Trước đó, từ tháng 2 năm 2018 đến nay, có khoảng 10 hectare rừng tại tiểu khu 1023 thuộc địa bàn xã Bình Hòa, huyện Krông Anna.
Bị các đối tượng xâm lấn, đốt trụi, lấn chiếm đất rừng làm nương rẫy.
Tại hiện trường, nhiều thân cây gỗ có đường kính từ 40 đến 60 cm thuộc các nhóm 4, nhóm 5 và nhóm 6 bị đốn hạ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Yên Bái, tỉnh Yên Bái vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Khắc Cường.
Thường trú tại huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái về tội giết người, nạn nhân chính là vợ của đối tượng.
Do có mâu thuẫn từ trước về vấn đề hôn nhân, chị Phùng Thị Hồng cùng con trai đã đến nhà chị gái là Phùng Thị Hiên ở thành phố Yên Bái để ở nhờ.
Khoảng 11 giờ ngày 1 tháng 6, Cường điều khiển xe mô tô chở theo con gái đến nhà chị Hiên để gặp.
Vợ nói chuyện. Tại đây Cường và Hồng đã xảy ra mâu thuẫn. Cường đánh và dùng tay bóp cổ vợ, sau đó dùng một sợi dây siết cổ khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó Cường rời khỏi hiện trường, giấu sợi dây rồi về nhà mình. Tại cơ quan điều tra, Cường khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Trong lúc chủ máy xay sát đang tiến hành các thao tác bật máy nghiền bột thì bỗng nhiên máy phát nổ. Sự cố đã khiến cho chủ nhà và khách đều tử vong.
Vụ việc xảy ra vào trưa qua tại một cơ sở xay sát.
Trên địa bàn xã Ninh Lai thuộc huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang, khiến hai người tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, một người dân đến nghiền bột tại cơ sở xay sát trên địa bàn xã.
Khi người chủ cơ sở bật máy thực hiện thao tác như thường ngày thì bỗng nhiên máy xay sát phát nổ.
Vụ nổ lớn khiến chủ và một người khách đã bị thiệt mạng.
Được biết, máy sát chạy bằng điện, khi người chủ thực hiện thao tác nghiền bột thì đã kéo motor của máy và dẫn đến sự việc đau lòng như trên.
Sau khi khám nghiệm hiện trường, thi thể hai nạn nhân đã được lực lượng chức năng bàn giao cho gia đình về tổ chức mai táng.
Nguyên nhân vụ việc đang được điều tra và làm rõ.
Thông tin từ Công an tỉnh Hưng Yên cho biết vừa ra quyết định khởi tố 10 đối tượng về tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc trong đường dây đánh bạc 120 tỷ đồng.
Đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá và lô đề qua internet về mạng xã hội lớn nhất trên địa bàn tỉnh Hưng Yên này.
Do Lê Quang Vinh, chú tại phường Quang Trung, thành phố Hưng Yên cầm đầu.
Vinh cùng hai trợ thủ đắc lực là Trần Ánh Dương và Nguyễn Mạnh Tùng, trú tại thành phố Hưng Yên bị khởi tố về hành vi tổ chức đánh bạc.
Bảy đối tượng bị khởi tố về hành vi đánh bạc đều trú trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Trước đó vào ngày 24 tháng 5 năm 2018, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hưng Yên đã phối hợp với Công an các huyện Tiên Lữ, Khoái Châu và thành phố Hưng Yên.
Đột kích 10 tụ điểm đánh bạc, bắt giữ 14 đối tượng đang tham gia đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá và số lô số đề qua internet.
Thu giữ gần 400 triệu đồng tiền mặt, hai xe ô tô, 15 điện thoại di động cùng nhiều tăng vật liên quan.
Thông tin về cơn bão số 2 vào hồi 4 giờ ngày 6 tháng 6.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,6 độ Vĩ Bắc, 110,8 độ Kinh Đông trên khu vực phía đông bán đảo Lôi Châu.